Ngày đầu tiên của kỳ nghỉ lễ mùng 2 tháng 9 năm nay, vào sáng sớm ngày hôm nay.
Tại một số tuyến cửa ngõ rời Hà Nội đã tái diễn tình cảnh kẹt xe nghiêm trọng.
Đường trên cao hướng rời thành phố ùn dài tới 8 km.
Từ 6 giờ 30 phút sáng ngày hôm nay mùng 1 tháng 9, lưu lượng phương tiện dồn về đường.
Vành đai 3 trên cao, đoạn từ Mai Dịch đến qua Hồ Linh Đàm tăng cao.
Dòng phương tiện đã phải xếp hàng ba, nhích từng mét để di chuyển trên đường này.
Ước tính đoạn ùn tắc đã kéo dài gần 8 km, một số quận nội thành Hà Nội đột ngột xuất hiện mưa lớn.
Kèm sấm chớp từ sáng sớm ngày hôm nay khiến cho giao thông càng thêm khó khăn.
Lực lượng chức năng đã huy động tối đa quân số để tổ chức các phương án hỗ trợ người dân đi lại thuận tiện.
Đặc biệt là ở cửa ngõ ra vào thủ đô.